Bài đăng giả mạo lan truyền trên mạng xã hội với nội dung cha cầu cứu tiền chữa bệnh cho con. Đại diện bệnh viện cho biết, thời gian gần đây, bệnh viện nhận được thông tin về một số cá nhân kêu gọi góp từ thiện cho bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Sau khi tìm hiểu, bệnh viện này khẳng định những thông tin và hình ảnh được đăng tải trong bài kêu gọi hoàn toàn là giả mạo.
Bài đăng với nội dung một người cha cầu xin các nhà hảo tâm cứu giúp con bị ung thư phổi di căn não, suy hô hấp nặng và nhiễm trùng máu, hiện đang phải thở máy và điều trị kháng sinh tại bệnh viện này.
Bài đăng nêu thông tin giả, lúc mới nhập viện, gia đình đã tạm ứng cho bệnh viện 60 triệu, giờ bệnh viện yêu cầu tạm ứng thêm 60 triệu để tiếp tục điều trị.
Hoàn cảnh gia đình em khó khăn, em đi làm thuê, thu nhập không đều, con trai em thì hay đau ốm, vợ em phải ở nhà chăm, không đi làm được mấy.
Hiện giờ em không thể xoay sở nổi tiền đóng tạm ứng để tiếp tục điều trị, nên em mới đăng bài kính mong các nhà hảo tâm, mọi người rủ lòng thương giúp đỡ em chút chi phí để có thể tiếp tục chữa trị cho con.
Dưới bài kêu gọi có kèm số tài khoản và hình ảnh một cháu bé đang nằm viện rất thương tâm.
Đáng chú ý, để tạo lòng tin, các đối tượng này đăng tải các giấy tờ như giấy xác nhận điều trị, tạm ứng viện phí, có dấu đỏ giả mạo của Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Bà Trần Cao Thanh Bình, trưởng phòng công tác xã hội Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng cho biết, những lần trước cũng có các bài đăng kêu gọi bệnh nhi giả mạo tương tự.
Tuy nhiên, nay các đối tượng tinh vi hơn khi làm giả cả giấy tờ và dấu đỏ.
Mẫu giấy tờ này không đúng với mẫu của bệnh viện cung cấp.
Tuy nhiên, các giấy tờ được làm giả rất tinh vi, nếu là người ngoài bệnh viện chắc chắn sẽ tin là thật, bà Bình nói.
Hiện bệnh viện đã thông tin lên phòng an ninh chính trị nội bộ PA03, Công an Đà Nẵng và đăng cảnh báo.
Lưu ý người dân liên hệ phòng công tác xã hội của bệnh viện để kiểm tra, xác minh thông tin trước khi muốn giúp đỡ bệnh nhân khó khăn.